các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của người khác và được chính quyền địa phương giáo dục nhiều lần. Ngoài hai đối tượng Hoàng và Ý, công an thành phố Quảng Ngãi cũng đã khởi tố 4 đối tượng khác trong vụ án về hành vi.
Cũng liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích, Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trương Nhật Trường, sinh năm 1995, trú tại phường 7, thành phố Tuy Hòa.
Kết quả điều tra cho thấy vào tối ngày 25 tháng 6 năm 2021, do có mâu thuẫn từ trước nên Trường cùng với đồng bọn đã tìm anh Phạm Tấn Dũng, trú tại phường 9 thành phố Tuy Hòa để trả thù.
Phát hiện anh Dũng đang ngồi ăn cơm cùng gia đình, Trường và đồng bọn đã dùng xẻng, ghế nhựa đánh liên tục vào người của anh Dũng, gây thương tích 16% cho anh Dũng và một số người đứng gần đó.
Được biết vào đầu năm 2020, Trương Nhật Trường cũng đã bị công an thành phố Tuy Hòa xử phạt hành chính 5,5 triệu đồng về hành vi đánh nhau và sử dụng công cụ hỗ trợ không có giấy phép.
Trong giai đoạn dịch bệnh COVID-19 như hiện nay thì tuân thủ quy định phòng chống dịch là góp phần chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Tuy nhiên, lại có những cá nhân chỉ vì lợi ích riêng mà đi ngược lại lợi ích chung, thậm chí là chống đối lực lượng làm nhiệm vụ gây bức xúc cho người dân.
Những hành động như thế rất đáng bị lên án và xử lý nghiêm.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng.
Đối với Lê Hoàng Tân, 32 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ, 34 tuổi, cùng chú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, Tân và Nhớ cùng một số thanh niên tổ chức ăn nhậu gây mất an ninh trật tự.
Khi lực lượng công an đến nhắc nhở thì lớn tiếng thách thức, Nhớ chạy vào bếp lấy dao chém vào tay Trung úy Phạm Xuân Quyết gây thương tích nhẹ.
Còn Tân giật lấy cây ba chắc trên tay anh Cái Thiện Vĩ rồi đập trúng bụng anh Vĩ thì bị lực lượng làm nhiệm vụ khống chế bắt giữ.
Ba thanh niên tìm đến căn hộ của anh Trần. Trong quá trình xem chiếc điện thoại, một đối tượng bất ngờ dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt rồi đánh anh Trần.
Cùng lúc này, hai đối tượng còn lại dùng dây đã chuẩn bị sẵn trói chân và tay của anh Trần. Trước khi bỏ đi thì các đối tượng lục lọi lấy đi ba chiếc điện thoại khác.
Tập trung truy xét, công an quận Hoàng Mai đã bắt giữ được Nguyễn Tùng Lâm, sinh năm 1987, quê Hưng Yên, và Tô Văn Tình, sinh năm 1993, quê Quảng Ninh, khi các đối tượng đang trên đường bỏ trốn.
Tiến hành kiểm tra một nhà nghỉ trên đường Điện Biên Phủ, thành phố Đà Nẵng, lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang 4 thanh niên cùng trú tại quận Thanh Khê có dấu hiệu tụ tập và sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào thời điểm kiểm tra, công an phường bắt quả tang 4 thanh niên trên có hành vi cất giấu sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ tại phòng một gói ni lông chứa tinh thể màu trắng và số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Các thanh niên này thừa nhận đó là ma túy đá vừa được mua và đem ra sử dụng.
Qua test nhanh, cả bốn đối tượng đều dương tính với chất ma túy và hiện vụ việc đã được lập biên bản để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ngay khi phát hiện là có người tụ tập đánh bạc với hình thức là đá gà ăn thua bằng tiền trong khu vườn vắng ở ấp 4 xã Hòa Hiệp, huyện Tam Bình, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long đã nhanh chóng phối hợp với công an huyện Tam Bình vây bắt.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 13 người tham gia, thu giữ 4 con gà, 4 cặp cựa sắt.
Một cân đồng hồ, 10 cuộn băng keo đã qua sử dụng, tạm giữ 14 điện thoại, hai chiếc xe mô tô và hơn 21 triệu đồng.
Đáng nói là trong nhóm 13 người bị bắt quả tang thì có đến 4 người dương tính với COVID-19.
Là chủ quán nhậu và cà phê, Dương Thị Lan thường xuyên tuyển nhân viên nữ để làm phục vụ và sẵn sàng bán dâm cho khách.
Công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Dương Thị Lan về hành vi môi giới mại dâm.
Tối ngày 8 tháng 1, tổ công tác của Công an huyện Như Xuân đã tiến hành kiểm tra hành chính tại một nhà nghỉ ở thị trấn Yên Cát, huyện Như Xuân.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an đã làm rõ vai trò điều hành môi giới mại dâm của Dương Thị Lan.
Theo đó, lợi dụng việc là chủ quán nhậu và cà phê Lan Rừng ở thị trấn Yên Cát, Lan đã thường xuyên tuyển nhân viên nữ để làm phục vụ và sẵn sàng bán dâm cho khách.
Mỗi lần bán dâm, Lan sẽ hưởng tiền công môi giới từ 200 đến 300 nghìn đồng.